Nhiều bậc cha mẹ chưa hiểu đúng và xử trí đúng cách, dẫn đến có khả năng gây hại cho trẻ.
Vậy xử trí sốt cao ở trẻ em như thế nào là đúng?
Chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ giải đáp cụ thể trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân. Thưa bác sĩ, sốt thì
nhiều bậc cha mẹ chưa hiểu đúng cách dẫn đến có khả năng gây hại cho trẻ em như thế nào là đúng
Vì đa số các cơn co giật này sẽ không gây nguy hiểm đến tính mạng của trẻ.
Tuy nhiên, việc chăm sóc trẻ trong cơn co giật nếu không được thực hiện đúng cách.
Có thể dẫn đến một số di chứng nguy hiểm như thiếu oxy não, dịch chảy ngược vào phổi.
khiến trẻ khó thở, gây tắc thở.
Khi trẻ có hiện tượng co giật khi sốt, cha mẹ cần đưa bé đi khám ngay.
Để được bác sĩ kiểm tra và có phác đồ điều trị kịp thời.
Với đội ngũ chuyên gia đầu ngành, sự hỗ trợ của hệ thống trang thiết bị y tế chuyên dụng hiện đại.
Khoa Nhi, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh trở thành lựa chọn được nhiều cha mẹ gửi gắm niềm tin.
Từ khi thành lập đến nay, khoa nhi đã chẩn đoán và chữa trị thành công.
Cho hàng triệu trường hợp mắc các bệnh lý truyền nhiễm, hô hấp, thận tiết niệu, tim mạch, cơ xương khớp.
Trong đó có nhiều trẻ bị bệnh lý mạn tính hoặc trẻ gặp phải các vấn đề sức khỏe do sinh non.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.